Trong những năm gần đây, hoạt động du lịch gắn với nông nghiệp nông thôn đã được đầu tư khai thác tại nhiều địa phương.
Từ đó các sản phẩm du lịch mang đặc trưng văn hóa sinh thái nông nghiệp vùng miền độc đáo.
Chất lượng đã được khai thác, đáp ứng nhu cầu tham quan, trải nghiệm của du khách trong và ngoài nước.
Du lịch nông nghiệp nông thôn đã và đang thúc đẩy sản xuất nông nghiệp sạch phát triển.
Góp phần tiêu thụ sản phẩm, đồng thời thu hút và tạo công ăn việc làm tại chỗ cho lao động địa phương.
Góp phần chuyển dịch cơ cấu kinh tế nông nghiệp cũng như xây dựng nông thôn mới.
Nếu được quản lý và khai thác tốt, việc sản xuất nông nghiệp kết hợp hoạt động du lịch sẽ là cầu nối để phát triển.
Góp phần vào bảo tồn những nét riêng cổ truyền của mỗi địa phương.
Đây cũng là định hướng để phát triển tại các tỉnh miền núi phía Bắc. Các cái mô hình đó thì chủ yếu là vấn đề tự phát. Tự phát.
Nên chưa có cái quy hoạch tổng thể. Vì vậy mà các địa phương phải nghiên cứu để bổ sung cái quy hoạch trong xây dựng nông thôn mới trong thời gian tới. Thứ hai là vấn đề đào tạo kỹ năng cho người phục vụ, nhất là các hộ gia đình, để người ta có thể là tiếp ứng được với khách du lịch khi đến.
Bên cạnh đó, các ban ngành cũng sẽ nghiên cứu đề xuất với chính phủ để có các cơ chế tạo điều kiện thuận lợi.
Đặc biệt sẽ hướng đến việc có những tiêu chí để đánh giá phát triển du lịch nông nghiệp nông thôn.